Tiếp tục thông tin về vụ hàng chục đối tượng dùng hung khí gây náo loạn đường phố tại thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai.
Chiều nay, Công an tp Biên Hòa đã bắt khẩn cấp thêm hai đối tượng Nguyễn Thanh Ngọc và Vòng Gia Long.
Để điều tra làm rõ hành vi gây dối trật tự nơi công cộng.
Trong hai đối tượng, Nguyễn Thanh Ngọc được xác định đã trực tiếp dùng hung khí chém vào xe của lực lượng bảo vệ dân phòng phường Hiệp Hòa.
Còn Vòng Gia Long mang theo dao tự chế, chạy xe máy lạng lách la hét, gây mất an ninh trật tự trên đường Đặng Văn Trơn.
Như vậy đến nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Biên Hòa đã bắt khẩn cấp 10 đối tượng.
Nguyên nhân được xác định là do mâu thuẫn dẫn đến đánh nhau giữa hai băng nhóm do Nguyễn Đỗ Quốc Khánh và Nguyễn Thành Hiếu cầm đầu.